Tại tỉnh Hải Dương, đội cơ động phản ứng nhanh của Bệnh viện Bạch Mai đã tới hỗ trợ cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Với tinh thần khẩn trương vào cuộc, lãnh đạo bệnh viện đã cùng đội phản ứng nhanh thảo luận phương án để đối phó với dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Hải Dương.
Đội phản ứng nhanh có 5 chuyên gia ở các lĩnh vực hồi sức cấp cứu, kiểm soát nhiễm khuẩn, xét nghiệm.
Với sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền, sự giúp đỡ của các địa phương, sự đồng lòng của nhân dân, tỉnh Hải Dương và toàn quốc sẽ chiến thắng trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.